Để giải quyết tình trạng ùn tắc, mất an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa đề xuất với Bộ Giao thông Vận tải tổ chức phân luồng giao thông từ ngày 1 tháng 11 năm 2019.
Để hạn chế ùn tắc giao thông, Tổng cục Đường bộ cho biết sẽ tổ chức phân luồng theo hướng, cấm xe tải từ 30 và xe khách từ 29 chỗ trở lên.
Lưu thông hai chiều qua quốc lộ 1 đoạn qua nội ô thị xã Cai Lậy. Các phương tiện này sẽ đi theo tuyến tránh thị xã Cai Lậy.
Các loại xe còn lại bao gồm cả xe buýt sẽ được lưu thông trên quốc lộ 1 đoạn qua nội ô thị xã Cai Lậy và tuyến tránh bình thường.
Sau khi phân luồng sẽ phân lưu lượng xe qua tuyến tránh tăng lên khoảng 4.000 lượt một ngày đêm, lượng xe qua nội ô thị xã Cai Lậy giảm trên khoảng 4.000 lượt một ngày đêm.
Còn trên khoảng 17.000 lượt một ngày đêm có thể lưu thông qua tuyến tránh hoặc qua nội ô thị xã Cai Lậy, giảm áp lực qua tuyến nội ô, hạn chế ùn tắc giao thông và giảm ô nhiễm môi trường, đặc biệt tại các ngày cuối tuần và ngày lễ Tết.